Trong tối nay ngày 22 tháng 6, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã làm việc với Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố về công tác chuẩn bị tổ chức hội nghị Hà Nội 2020 hợp tác đầu tư và phát triển.
Hà Nội 2020 hợp tác đầu tư và phát triển sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 6 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Đến nay, mọi công tác chuẩn bị cho hội nghị đã được hoàn tất, có gần 10 tỉnh, thành phố và 540 doanh nghiệp.
Trong đó có 120 doanh nghiệp nước ngoài xác nhận tham dự.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ, hội nghị được tổ chức vào thời điểm hiện nay có ý nghĩa quan trọng.
Thể hiện trách nhiệm của Hà Nội trong triển khai chỉ đạo của Trung ương về việc thực hiện nhiệm vụ kép, vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Qua hội nghị cũng cho thấy thông điệp Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng là điểm đến an toàn, hấp dẫn.
Hội nghị cũng là giải pháp căn cơ trong việc đẩy mạnh cải cách hành chính.
Cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh để thúc đẩy tăng trưởng.
Quảng bá tiềm năng và cơ hội đầu tư của thủ đô và của các địa phương trong vùng.